Tại Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm đã diễn ra ca mổ tách dính hai bé gái song sinh dính liền vùng bụng chậu cực kỳ hiếm gặp.
Các bác sĩ nhận định đây là trường hợp cực kỳ hiếm gặp. Sau quá trình chăm sóc điều trị liên tục, hai bé gái này đã được 13 tháng tuổi, nặng 15 kg, đủ điều kiện sức khỏe cần thiết để được tách dính.